Ghi nhận đến 16 h ngày 4 tháng 9 trên tuyến quốc lộ 51, đoạn qua địa bàn xã Long An, Long Thành, Đồng Nai.
Phương tiện hướng từ Bà Rịa Vũng Tàu xe đổ về đông nhưng vẫn lưu thông ổn định.
Vòng xoay Thái Lan là một trong ba vị trí nhạy cảm có thể xảy ra ủng tắc giữa quốc lộ 51 và cao tốc tp hcm Long Thành bất cứ lúc nào.
Do đó, song song điều tiết trực tuyến qua camera giao thông thì các chiến sĩ đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 6.
Phòng 8 Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an còn bố trí lực lượng điều tiết trực tiếp tại giao lộ và tuần tra lưu động trên cao tốc.
Mặt khác, những trường hợp cố tình chạy xe làng khẩn cấp cũng sẽ bị xử lý phạt nguội.

mặt khác những trường hợp cố tình chạy xe làng khẩn cấp cũng sẽ bị xử lý phạt ngội
Đối với sân bay, theo đại diện cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất dự báo, trong ngày 4 tháng 9, riêng ga quốc nội dự kiến có hơn 121.000 lượt khách.
Trong đó tập trung đông từ 16 đến 19 giờ với khoảng 8.400 khách. Trong tổng số 741 chuyến khai thác tại Tân Sơn Nhất thì có tới 278 chuyến bay nội địa.
Hành khách khi đến sân bay thì theo các hướng dẫn của bảng biển cũng như nhân viên hàng không.
Làm việc tại cảng hàng không để có thể biết được các dịch vụ về sử dụng xe.
Kiên quyết từ chối những hiện tượng chèo kéo, lấy quá giá, nhũng nhiễu, tiêu cực.
Nằm trong phương án kiểm tra xử lý điều tiết giao thông trước, trong và sau lễ.
Các đơn vị như thanh tra Sở Giao thông Vận tải, lực lượng cảnh sát giao thông tp hcm và ban quản lý bến, cảng, sân bay.
Đóng vai trò chủ đạo trong đảm bảo trật tự an toàn và giao thông thông thoáng.
Công an thành phố cũng đã xây dựng kế hoạch triển khai đến lực lượng cảnh sát giao thông thành phố.
Trong đó một cái điểm nổi bật là giao cho cảnh sát giao thông, công an các địa phương kiểm tra, kiểm soát tình hình.
Không để cái tình hình.
Vi phạm về nồng độ cồn, vi phạm về cơi nới quá tải, rồi vi phạm về tốc độ mà diễn ra trên địa bàn thành phố.
Và tất cả các hành vi vi phạm đều phải được lực lượng cảnh sát giao thông tập trung xử lý.
Và làm sao để đảm bảo an toàn về tính mạng, sức khỏe, tài sản của người dân.
Tại khu vực cửa ngõ phía Tây, đoạn thuộc địa bàn huyện Bình Chánh.
Đến trước 16 giờ giao thông khu vực này đang tăng dần.
Đây cũng là tuyến điểm nóng về mật độ giao thông vào các dịp lễ Tết.
Người dân cần tuân thủ luật giao thông và di chuyển theo hướng dẫn của lực lượng chức năng.
Để tránh xảy ra ủng tắc.
Theo thông tin từ Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, qua thống kê ban đầu.
Trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9.
Tại các khu điểm du lịch, khu vui chơi giải trí ước đạt 920.000 lượt khách.
Ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh đã và đang xây dựng, đầu tư làm mới sản phẩm.
Trên cơ sở 366 tài nguyên du lịch đã được công bố với trọng tâm.
Là kế hoạch mỗi quận huyện là một sản phẩm du lịch.
Trong dịp lễ này, thành phố Hồ Chí Minh đã đón khoảng 32.500 lượt khách quốc tế.
Cùng 365 lượt khách du lịch nội địa.
Khách lưu trú tại các cơ sở lưu trú trên địa bàn đạt khoảng 130 lượt khách.
Công suất phòng trung bình 75%, doanh thu ước đạt 2.740 tỷ đồng.
Sở Du lịch tp hcm cũng cho biết, ngành du lịch thành phố trong giai đoạn phục hồi.
Đã chú trọng đến thị trường khách du lịch MICE, tức du lịch kết hợp hội nghị.
Một số đoàn MICE đến thành phố thời gian gần đây như đoàn MICE Hoa Kỳ 140 khách.
Đoàn MICE Ấn Độ 460 khách, đoàn MICE Nam Phi.
Ngành du lịch tp hcm kỳ vọng những tháng cuối năm sẽ thu hút được nhiều khách quốc tế.
Đến thành phố đạt mục tiêu kế hoạch năm 2025.
Thưa quý vị, năm học mới đã bắt đầu.
Tuy nhiên, ngành giáo dục tp hcm vẫn đang gặp khó khăn trong việc tuyển dụng.
Và giữ chân giáo viên tiếng Anh không chỉ bởi mức lương ít ỏi của giáo viên tiếng Anh tăng cường.
Mà còn vì nhiều bất cập khác.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết, bên cạnh lương thì tp hcm còn có phụ cấp ưu đãi.
Và còn có chế độ chính sách riêng của thành phố dành cho giáo viên dạy tiếng Anh ở bậc tiểu học.
Nếu tính trung bình, người giáo viên thu nhập thấp nhất khoảng 5 triệu đồng một tháng.
Và con số 5 triệu thì không dễ dàng để đủ sinh hoạt chi tiêu.
Tuy nhiên, câu chuyện khó giữ chân giáo viên tiếng Anh tiểu học không chỉ nằm ở vấn đề thu nhập thấp. Ngoài cái chuyện thu nhập thấp, còn cái việc mà áp lực.

Tốt nghiệp đại học. Trước đây là sở cũng đã kiến nghị với bộ là xem lại cái quy định giáo viên tiếng Anh dạy 23 tiếng nghĩa vụ một tuần. Thì lúc đó thứ trưởng lại ra văn bản là giáo viên tiếng Anh tiểu học là giáo viên tiểu học, cho nên vẫn phải dạy 23 tiếng một tuần. Nhưng mà cái việc đó nó rất là không có hợp lý.
Vì cái số giờ của giáo viên tiếng Anh tiểu học như vậy là so với trung học cơ sở, trung học phổ thông là rất là nặng và áp lực.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Có trên 97,2% học sinh tiểu học của tp hcm được học môn tiếng Anh và thực hiện ở cả năm khối lớp.
Tuy nhiên, việc tổ chức dạy tiếng Anh của thành phố vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Khi thiếu giáo viên, các quận quyện cũng như các nhà trường không thể tuyển giáo viên hợp đồng vì không có kinh phí.
Trong khi đó.
Năm học 2022-2023, lớp 3 sẽ bắt đầu học chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thì giải quyết bài toán giữ chân giáo viên tiếng Anh chưa xong.
Lại phải loay hoay tìm nguồn tuyển cho các môn đặc thù khác.
Sĩ số học sinh lớp rất là đông.
Cho nên là vừa thu nhập thấp mà vừa áp lực cái công việc nặng.
Cho nên là cũng rất là khó giữ chân.
Bên cạnh đó là bên ngoài.
Cái việc mà họ kiếm việc làm thêm bên ngoài nó khá là dễ dàng, thuận lợi hơn.
Cho nên là chúng ta rất khó giữ chân giáo viên.
Thì hiện nay thì do cái.
Lớp 3 trong chương trình phổ thông mới.
Môn tin học và môn ngoại ngữ là môn bắt buộc.
Thì cho nên cái việc mà giáo viên cái nhu cầu rất là lớn.
Tất cả các tỉnh thành đều có nhu cầu giáo viên.
Nên thành phố Hồ Chí Minh cũng có cái khó khăn trong tuyển dụng.
Và các tỉnh cũng rất khó khăn.
Thông tư 28 của Bộ Giáo dục Đào tạo về chế độ làm việc.
Đối với giáo viên phổ thông đang nảy sinh nhiều bất cập.
Cụ thể, định mức tiết dạy của giáo viên tiểu học là 23 tiết.
Giáo viên trung học cơ sở là 19 tiết.
Giáo viên trung học phổ thông là 17 tiết một tuần.
Quy định trên làm khó hàng loạt cơ sở giáo dục.
Khó tuyển và giữ chân giáo viên tiếng Anh.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Sở mong muốn Bộ Giáo dục Đào tạo có hướng giảm số tiết.
Nghĩa vụ của giáo viên dạy tiếng Anh.
Vì dạy tiếng Anh tiểu học rất vất vả.
Không thể dạy 23 tiết nghĩa vụ một tuần.
Với số lượng 3 triệu đồng một tháng.
Giáo viên chỉ khoảng 18 tiết một tuần là vừa đủ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh mình nhé